Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam cần khẩn trương hoàn thành báo cáo nghiên cứu tiền khả thi của dự án mở rộng, nâng cấp đồng bộ các hạng mục công trình tại Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đưa ra đối với Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Trong đó, Phó Thủ tướng yêu cầu phải làm rõ cơ cấu nguồn vốn, phương án huy động vốn và lộ trình đầu tư cho từng danh mục công trình cụ thể.
Trong trường hợp giao Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam là nhà đầu tư thì cần làm rõ căn cứ pháp lý để thực hiện theo đúng quy định nhằm bảo đảm hoàn thành đưa các công trình vào sử dụng đồng bộ trong năm 2000.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì thẩm định, trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.